SEA Games 31 mới chỉ đi được nửa chặng đường, nhưng bên cạnh niềm hân hoan của những người chiến thắng.
Thì vẫn còn đó những giọt nước mắt tiếc nuối của các vận động viên chủ nhà khi gặp những chấn thương đáng tiếc.
Ngày 13 tháng 5, ngày thi đấu chính thức đầu tiên của SEA Games 31.
Chấn thương đáng tiếc đã xảy ra với vận động viên wushu của Việt Nam Nguyễn Văn Phương khi anh đang thực hiện bài thái cực quyền nam.
Chỉ với một động tác không chuẩn, chấn thương xảy đến một cách đáng tiếc.
Có nhận định cho rằng áp lực huy chương là lý do khiến Văn Phương đánh mất sự tập trung.
Tuy nhiên trên thực tế, vận động viên này đã bị đau từ lúc khởi động.
Thi đấu trong trạng thái không tốt nhất là một trong những điều tối kỵ với các vận động viên.
Thế nhưng cũng khó có thể trách họ khi trên vai là trách nhiệm với màu cờ sắc áo đội tuyển quốc gia.
Bên cạnh sức mạnh thể lực, sức mạnh ý chí cũng là yếu tố luôn được thể hiện trong mỗi vận động viên, ở mọi hoàn cảnh.
Chấn thương xảy đến với Văn Phương là điều đáng tiếc.
Bởi thể thao Việt Nam lỡ một cơ hội giành huy chương.
Nhưng hẳn là vận động viên này cùng ban huấn luyện cũng sẽ rút ra những bài học quý báu cho bước đường tương lai.
Ở Quảng Ninh, bộ môn hai môn phối hợp bơi và đạp xe chứng kiến những giọt nước mắt của cô gái quê Gia Lai Nguyễn Ngọc Phương Trinh.
Ba năm trước ở Philippines, Phương Trinh là vận động viên đầu tiên của Việt Nam giành huy chương nội dung này.
Nhưng năm nay, cô không thể tiếp bước Phạm Tiến Sản giành huy chương vàng về cho Việt Nam.
Phương Trinh đã bị té ngã ở địa điểm chuyển tiếp hai nội dung và chịu đau đớn để cố gắng thi xong.
Nhưng cô gái Gia Lai đã rơi nước mắt khi chỉ về đích ở vị trí thứ tư.
Còn trên sân Mỹ Đình, nhà vô địch nội dung chạy 800m SEA Games 30 đã ngã ngay trước vạch đích.
Và không thể bảo vệ thành công tấm huy chương vàng mình có được 3 năm trước.
Khoảnh khắc Đinh Thị Bích té ngã ngay trước vạch đích không xa ở SEA Games 31 khiến những người chứng kiến đã không khỏi xót xa cho cô.
Theo các chuyên gia.
Chấn thương thể thao xuất phát từ những yếu tố như khởi động không thích hợp.
Trạng thái tâm sinh lý không tốt.
Hoặc do không tuân thủ những yêu cầu về y tế.
Khởi động không thích hợp.
Khởi động giúp hưng phấn toàn bộ hệ thần kinh.
Nâng cao khả năng thích nghi của các cơ quan.
Từ hệ vận động tới nội tạng.
Là cơ sở để bước vào các hoạt động chính thức.
Không khởi động, không khởi động kỹ.
Hoặc nội dung bài tập không thích hợp với động tác khởi động.
Khởi động quá sớm đều có thể dẫn tới chấn thương cho cầu thủ khi luyện tập hay thi đấu.
Trạng thái tâm sinh lý không tốt.
Có thể là do mệt mỏi, buồn ngủ, nghỉ ngơi không đủ.
Chưa hoàn toàn hồi phục sau chấn thương.
Những yếu tố này khiến vận động viên không tập trung.
Phản xạ chậm chạp, thiếu chuẩn xác, dễ xảy ra chấn thương.
Lượng vận động không thích hợp, luyện tập quá sức.
Động tác kỹ thuật chưa hoàn chỉnh.
Nhất là những động tác phải xoay vặn khớp gối, khớp cổ chân.
Do không tuân thủ những yêu cầu về y tế.
Không tuân thủ thời gian nghỉ ngơi hồi phục sau chấn thương.
Bệnh tật hoặc không thực hiện đúng các chỉ dẫn của bác sĩ.
Về các vấn đề có liên quan đến trạng thái sức khỏe của vận động viên.
Hay việc áp dụng các phương pháp hồi phục.
Vậy làm thế nào để ngăn ngừa chấn thương trong thể thao?
Thứ nhất, chúng ta cần phải tăng cường công tác huấn luyện.
Cần phải đặc biệt chú ý đến việc phát triển các bộ phận cơ thể.
Có cấu trúc giải phẫu không phù hợp với yêu cầu kỹ thuật.
Đồng thời, cần thực hiện nghiêm túc nguyên tắc tăng dần và phân tán khối lượng.
Để từng bước làm cho các bộ phận này thích nghi dần với yêu cầu kỹ thuật của động tác.
Chú ý cần luyện tập sức mạnh và độ dẻo dai.
Bởi đây là hai yếu tố quan trọng nhất.
Cấu thành và quyết định hiệu quả vận động của cơ thể.
Chúng có vai trò hết sức rõ ràng trong việc nâng cao thành tích.
Phòng tránh chấn thương, đặc biệt là các chứng đau nhức cơ sau khi tập luyện.
Phương pháp thứ hai, luôn dành thời gian thích đáng để khởi động và căng cơ.
Điều này không có gì mới và có vẻ như ai cũng biết.
Nhưng nhắc lại cũng không thừa, vì thực tế đã cho thấy.
Rất nhiều ca chấn thương đã xảy ra do không khởi động hoặc khởi động không kỹ.
Với các vận động viên đỉnh cao, các bước khởi động khá đa dạng và phức tạp.
Đối với những người chơi bóng có tính chất luyện tập.
Có thể khởi động bằng việc xoay chuyển làm mềm các khớp.
Chạy, nhảy hay bước bộ tại chỗ.
Sau đó làm căng cơ ép dẻo, mỗi nhóm cơ khoảng 30 giây.
Và điều quan trọng, phải có trang phục thích hợp.
Từ những nguyên nhân gây chấn thương trong thể thao.
Bạn cần có sự chuẩn bị tốt hơn về trang phục của mình.
Nên mang giày đế đúc đinh cao su hoặc đế có xẻ rãnh để tăng ma sát.
Những đôi giày đế đinh vít có nguy cơ gây chấn thương cao hơn.
Tuy nhiên, nên mang loại giày này nếu cần tăng độ bám.
Khi thi đấu trên nền ướt và sân cỏ dài.
Và một yếu tố cực kỳ quan trọng.
Đó là vận động viên phải nắm được chế độ dinh dưỡng phù hợp với bản thân.
Bữa ăn của người ta có rất nhiều món để ông lựa chọn.
Rất nhiều món lựa chọn.
Thế thì vận động viên của mình chưa biết lấy các thực phẩm.
Để đạt được cái chất dinh dưỡng phù hợp với nhu cầu cơ thể của mình.
Trước, trong và sau thi đấu như thế nào.
Mà ăn theo sở thích thì rõ ràng là sai rồi.